Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có ý kiến kết luận về quyền của người sử dụng đất.
Trong khu quy hoạch chưa có quyết định thu hồi đất và kế hoạch sử dụng đất được duyệt.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố chấp thuận chủ trương chỉ xem xét xử lý việc cho người sử dụng đất nông nghiệp.
Trong các khu B, C, D thuộc khu đô thị mới Nam thành phố đã có quyết định thu hồi đất.
Chuyển đổi cơ cấu đất nông nghiệp từ đất lúa sang đất nông nghiệp khác.
Đồng thời chấp thuận chủ trương cho người sử dụng đất có quyền sử dụng đất nông nghiệp hợp pháp.
Tại các dự án chưa có quyết định thu hồi đất, chưa có kế hoạch sử dụng đất hàng năm.
Tại khu vực quy hoạch Đại học Hưng Long và khu đô thị Cảng Hiệp Phước.
Được chuyển mục đích sử dụng đất thuộc trường hợp không phải xin phép.
Nhưng phải đăng ký biến động đối với các trường hợp chuyển mục đích đất nông nghiệp.
Trường hợp chuyển mục đích sử dụng đất phải xin phép thì thực hiện theo đúng quy định phù hợp.
Với quy hoạch sử dụng đất, kế hoạch sử dụng đất hàng năm được phê duyệt theo quy định.